Ngày 27 tháng 4, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Quốc phòng Australia Richard Marles đã đến thăm Ukraine.
Tại đây, ông đã có cuộc gặp với Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal và một số quan chức quốc phòng Ukraine.
Đồng thời công bố khoản viện trợ mới cho nước này trị giá 100 triệu đô la Australia.
Cụ thể, gói viện trợ trị giá 100 triệu đô la Australia mà Australia cung cấp cho Ukraine bao gồm.
Australia sẽ chi 50 triệu đô la Australia cho viện trợ quân sự với sự hỗ trợ của ngành công nghiệp quốc phòng Australia.
Trong đó 30 triệu đô la Australia sẽ chi cho hệ thống máy bay không người lái.
Và 15 triệu đô la Australia chi cho các thiết bị có mức độ ưu tiên cao khác như mũ bảo hiểm chiến đấu.
Thuyền bơm hơi thân cứng, mặt nạ phòng cháy và máy phát điện.
Triệu đô la Australia còn lại sẽ được Australia cung cấp cho Ukraine để trang bị hệ thống phòng không tầm ngắn.
Trong đó có vũ khí chính xác không đối đất.
Như vậy, với khoản viện trợ mới được công bố vào ngày hôm nay.
Tổng cộng Australia đã hỗ trợ Ukraine hơn 1 tỷ đô la Australia.
trong đó có khoảng tám trăm tám mươi chín triệu đô la
Triệu đô la Australia là viện trợ quân sự.